Án là cháu NTVA, sinh năm 2013, là con ruột của Thái. Kết luận điều tra thể hiện Nguyễn Võ Quỳnh Trang có quan hệ tình cảm với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sau đó Trang dọn về sống cùng Thái và cháu Va, con của Thái với vợ cũ.
Tại trung cư Sài Gòn Pearl thuộc đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Qua thời gian dài sinh sống, Trang nhiều lần tác động vật lý với A, gây nên nhiều vết bầm trên người.
Cụ thể, Trang đã dùng roi mây để răn dạy cháu A và tiếp tục dùng gậy gỗ ra tay khi roi mây gãy.
Thái nhiều lần chứng kiến bé A bị Trang trút.
Đòn roi bằng gậy gỗ hay roi mây có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng không can ngăn, đồng thời Thái cũng chửi và đánh con.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, cháu A học bài online.
Quá trình dạy học, Trang nhiều lần đánh cháu vì làm bài sai.
Đến trưa cùng ngày, cháu A than mệt và vào phòng nghỉ, nôn ói.
Thấy vậy, Trang liên lạc cho Thái về.
Trở về nhà, Thái ôm cháu A vào nhà tắm để cháu nôn ói.
Và gọi cấp cứu khi phát hiện sức khỏe của cháu có dấu hiệu chuyển biến xấu.
Tuy nhiên cháu A đã tử vong sau đó.
Trước đó, sau khi cháu A tử vong, Công an tp Hcm đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khôi phục toàn bộ các video trong camera an ninh gốc tại nhà Nguyễn Kim Trung Thái.
Hình ảnh cuối cùng về bé NTVA sau 4 giờ bị đối xử tàn độc liên tiếp.
là bé không còn sức sống và đã nằm lả người trên giường.
Sau đó Nguyễn Kim Trung Thái và người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang mới đưa cháu đến bệnh viện.
Ở phường 22, quận Bình Thạnh cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi nhập viện.
Bên cạnh đó, thông tin báo Người Lao động cho biết, Nguyễn Kim Trung Thái đã chủ động xóa dữ liệu.
Camera truyền về điện thoại của mình.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã khôi phục toàn bộ chứng cứ tàn độc mà bị can Quỳnh Trang.
Đã gây ra đối với nạn nhân.
Bên cạnh đó, một thông tin khác cho biết.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, trong suốt 4 giờ, từ 14 giờ đến 18 giờ, Trang đã dùng hung khí nguy hiểm.
Là cây gỗ to và dài, ra tay liên tiếp vào cháu VA, trong đó có cả vùng đầu và trán.
Đồng thời, người phụ nữ này còn dùng chân tác động vào những vùng nhạy cảm của cháu.
Trang còn dùng dây buộc tay chân đến khi Va bị kiệt sức nhưng vẫn bắt cháu quỳ học.
Vừa quỳ học vừa uống nước.
Khi cháu gái đang quỳ.
Trang dùng tay tát mạnh vào vùng đầu, khiến cho cháu gái bị kiệt sức.
Sau khi sự việc xảy ra, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Hồng Nam đã chỉ đạo điều tra.
Xử lý các cá nhân gây ra hậu quả của vụ việc để làm án điểm xử lý nghiêm.
Bà NTH, mẹ bé VA, đã gửi đơn đến Công an tp Hcm, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Công an quận Bình Thạnh yêu cầu tăng hình phạt đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Về hành vi đoạt mạng người và đối xử tàn độc với người khác.
Sau khi công an quận Bình Thạnh khởi tố Trang về tội hành hạ người khác.
Liên quan đến vụ việc, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức yêu cầu Công an tp Hcm khẩn trương phối hợp.
Với công an quận Bình Thạnh làm rõ vụ án mạng, xử lý nghiêm các cá nhân có liên quan.
Trước đó, luật sư Nguyễn Đức Chánh, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh đã có những nhận định về khung hình phạt cao nhất.
Mà các đối tượng này có thể đối diện. Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho biết, dựa trên thông tin do cơ quan báo chí đã đăng tải về việc bị can Trang.
Có hành vi sử dụng đoạn gỗ cứng để tác động vào cơ thể nạn nhân nhỏ tuổi, đặc biệt là tác động trực tiếp vào các bộ phận trọng yếu trên cơ thể con người, thì đây là hành vi rất nguy hiểm, hậu quả xảy ra là nạn nhân tử vong.
Do đó, dù có hay không có ý định tước đoạt tính mạng của cháu A từ trước.
Thì việc Trang bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội đoạt mạng người là hoàn toàn chính xác.
Luật sư Chánh giải thích, việc dùng hung khí tác động vào vùng trọng yếu trên cơ thể con người.
Thì người thực hiện hành vi phải nhận thức được mức độ nguy hiểm của hành vi do mình gây ra.
Mặt khác, hành vi tàn độc của Trang không phải là sự bộc phát nhất thời.
Xảy ra trong thời gian ngắn.
Liên tục trong khoảng thời gian dài, từ 14 h đến 18 h.
Nhận định về mức án trên cơ sở tính chất hành vi phạm tội của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Theo luật sư, khung hình phạt sẽ được xem xét ở điểm B khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Với hành vi đoạt mạng người dưới 16 tuổi.
Bị can Quỳnh Trang có thể bị xử phạt trong khung hình phạt.
Phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài tội danh đoạt mạng người được cơ quan điều tra khởi tố bổ sung.
Bị can Quỳnh Trang còn bị khởi tố về tội đối xử tàn ác với người khác.
theo điều 140 Bộ luật hình sự.
Với tội danh này, bị can Quỳnh Trang có thể đối diện với khung hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Vì phạm tội với người dưới 16 tuổi và không có khả năng tự vệ, quy định tại mục A khoản 2.
Về trách nhiệm hình sự của cha nạn nhân là bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho rằng, cơ quan công an đã khởi tố người này để điều tra hai tội.
Đối xử tàn ác với người khác và che giấu tội phạm.
Với tội đối xử tàn ác với người khác.
Bị can Thái có thể đối diện với khung hình phạt tù từ 1 năm đến 3 năm.
Vì phạm tội đối với người dưới 16 tuổi và không có khả năng tự vệ, quy định tại mục A, khoản 2.
Về tội che giấu tội phạm, bị can có thể bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Theo quy định tại khoản.

Bộ luật hình sự.
Nếu có căn cứ xác định bị can Nguyễn Kim Trung Thái xóa các video trong camera an ninh.
Ghi lại hành vi phạm tội của bị can Quỳnh Trang.
Thì đó là những hành vi bao che cho người phạm tội nhằm mục đích xóa dấu vết.
Gây cản trở cho quá trình điều tra tội phạm.
Vụ án đang được tiến hành xử lý theo đúng quy trình của pháp luật.
Và kẻ thù ác sẽ phải chịu hình phạt thích đáng cho những hành vi mất nhân tính.
Đã cướp đi sinh mạng của bé Va.
Những thông tin mới nhất về diễn biến điều tra cũng như mức án dành cho hai đối tượng này.
Sẽ được chúng tôi cập nhật ngay khi có thông tin chính thức từ cơ quan chức năng.
Nếu đây là tin tức mà quý vị quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Và xin hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.